Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, vùng biển quần đảo Hoàng Sa, Vịnh Bắc Bộ và vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động. Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn có công điện gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố ven biển.
Từ Thanh Hóa đến Phú Yên và các bộ ngành liên quan yêu cầu chủ động đối phó với áp thấp nhiệt đới.
Để chủ động đối phó với diễn biến của áp thấp nhiệt đới, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố, các bộ ngành.
Chỉ đạo triển khai thực hiện một số nội dung sau.
Thông báo cho chủ các phương tiện đang hoạt động trên biển biết vị trí và diễn biến của áp thấp nhiệt đới để chủ động phòng tránh.
Hướng dẫn việc neo đậu tàu thuyền tại bến, tổ chức kiểm đếm và quản lý chặt chẽ việc ra khơi của các tàu thuyền.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới, giữ thông tin liên lạc thường xuyên với chủ các phương tiện để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Kiểm tra rà soát các khu vực nuôi trồng thủy sản, hải sản, các hộ dân đang sinh sống ở ven biển, sẵn sàng tổ chức sơ tán bảo đảm an toàn tính mạng, tài sản.
Duy trì lực lượng, phương tiện cứu hộ, cứu nạn để sẵn sàng ứng cứu khi có yêu cầu.
Các tỉnh ven biển từ Nghệ An đến Quảng Ngãi tiếp tục triển khai nghiêm túc công điện số 27 CDTVK ngày 12 tháng 10 năm 2016 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn.